Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Làm sổ đỏ giả để lừa đảo chiếm đoạt nhiều tỷ đồng của người dân.
Cặp vợ chồng ở thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, lĩnh án 18 năm tù.
Chiều qua, kết thúc phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Bình.
Sinh năm 1975, trú tại thành phố Bạc Liêu, 8 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ba năm tù cho tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tổng hợp hình phạt 11 năm tù.
Và bị cáo Trịnh Mỹ Loan, sinh năm 1977, vợ Bình, 5 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
2 năm tù về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tổng hợp hình phạt là 7 năm tù.
Theo cáo trạng, Bình thuê người làm một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả với diện tích đất là 2.800 m hai.
Trên địa bàn phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu để lừa bán lấy tiền của người khác.
Từ giữa tháng 6 năm 2017 đến đầu tháng 4 năm 2019, vợ chồng Bình dùng sổ giả để bán.
Chuyển nhượng cho hai người và chiếm đoạt 5,3 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Tuyên phạt bị cáo Tô Thị Vân ở thôn Kim Châu, xã Đờ Rê Bờ Hăng, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, tháng 8 năm 2022, anh Nguyễn Quốc Triệu là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Vàng bạc Duyên Triệu thuê Vân làm kế toán do công ty chưa đăng ký tài khoản ngân hàng.
Vân đặt vấn đề hỗ trợ.
Giám đốc đến ngân hàng làm thủ tục mở tài khoản và đã đăng ký số điện thoại.
Và email của mình để nhận mã bảo vệ và nhận sao kê. Sau đó nói với giám đốc cung cấp mật khẩu.
Đăng nhập dịch vụ ngân hàng và chiếm quyền sử dụng, quản lý sử dụng tài khoản.
Tiếp đó, đối tượng cung cấp thông tin sai lệch, đề nghị giám đốc nộp tiền vào tài khoản.
Và chiếm đoạt số tiền hơn 480 triệu đồng.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Tô Thị Vân đã hướng dẫn anh Quách Phương Nam.
Ở thị trấn Kẻ Sặt, huyện Bình Giang để mở tài khoản số đứng tên công ty.
Sau đó chiếm đoạt 220 triệu đồng. Toàn bộ số tiền hơn 700 triệu đồng chiếm đoạt được.
Đối tượng sử dụng vào mục đích đánh bạc trên mạng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Tô Thị Vân 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Buộc phải bồi thường toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.
Được biết, đối tượng Vân từng có hai tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chấp hành xong án phạt tù cuối tháng 6 năm 2020.
Phòng An ninh Kinh tế phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng.
Hoàng Thái Ninh, chú tại Thái Nguyên và Trần Quang Thái, chú tại huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Trước đó vào đầu tháng 12 năm 2022.
Ninh có quen biết từ trước với Thái nên đã liên hệ đặt vấn đề kết hợp đầu tư cùng nhau.
Khai thác vàng trái phép tại huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hai bên thỏa thuận phân công Ninh có trách nhiệm tuyển người từ Thái Nguyên.
Để đưa vào Nam Đông, bố trí công việc, vận hành máy móc để thực hiện việc khai thác vàng.
Thái có nhiệm vụ mua lương thực thực phẩm, xăng dầu để đóng hàng.
Thuê người vận chuyển hàng đưa vào bên trong bãi khai thác.
Thỏa thuận tỷ lệ ăn chia số tiền thu lợi khi đi bán vàng khai thác được.
Là Ninh 60%, Thái 40% lợi nhuận.
Đồng thời Ninh phải trả lại cho Thái chi phí sửa chữa máy móc.
Xăng dầu, tiền mua lương thực thực phẩm mà Thái ứng chi và trả tiền nhân công khai thác tại bãi.
Từ cuối năm 2022 đến tháng 3 năm 2023.
Ninh và Thái đã hai lần bán vàng sa khoáng cho một tiệm vàng.
Tại chợ Đông Ba, phường Đông Ba, tp Huế với tổng số tiền 116 triệu đồng.
Rồi chia nhau theo tỷ lệ thỏa thuận.
Thưa quý vị, nhờ tính tiện lợi và không tiếp xúc.
QR code đang dần trở thành phương thức thanh toán chính của nhiều người dân.
Từ các quán tạp hóa, cửa hàng dịch vụ đến nhà hàng quán ăn.
Đều có dán mã QR code, thông tin tài khoản ngân hàng để tiện cho khách hàng thanh toán tiền.
Thế nhưng sự tiện lợi này đang phải đối mặt với rủi ro lừa đảo.
Vì trong thời gian gần đây, nhiều cửa hàng dịch vụ đã bị tráo đổi mã QR code để chiếm đoạt tiền.
Trên các trang mạng xã hội, rất nhiều người đã chia sẻ video của một người phụ nữ.
Là chủ cửa hàng tạp hóa tại Hà Nội.
Người này cho biết kẻ gian đã thay thế bảng mã QR code dán bên ngoài cửa hàng.
Bằng một mã QR khác mà bà không hay biết.
Đã có nhiều người mua hàng chuyển từ 5 triệu, 1 triệu tới vài trăm nghìn đồng.
Nhưng đều vào một tài khoản khác.
Khách hàng sáng hôm qua chuyển tiền thì lại chuyển 5 triệu thì nó lại khôn hơn, thì nó bảo cô là này.

Cô nhìn hộ cháu cái tài khoản này không?
Thì cô lại không nghĩ là cái tài khoản này là QL của thằng lừa đảo đặt ở phía ngoài cô.
Trong bức tường trong.
Chộp một phát luôn cái là chẳng hỏi cô bạn bàn.
Thế là cô ơi, đưa cháu tiền vào.
Ơ, mày có vào tiền đâu.
Dạo quanh một số cửa hàng dịch vụ đại lý trên địa bàn quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Hầu hết đều dán mã QR code.
Thậm chí có quán còn dán ba bốn mã QR cạnh nhau.
Khi có thông tin về việc lừa đảo dán mã QR, các chủ cửa hàng cũng đề phòng hơn.
Trong khoảng thời gian gần đây đấy thì là một số cái chị em trong nghề ấy, là có một số cửa hàng cũng đã bị cái trường hợp ấy xảy ra.
Thế thì là họ cũng phải là căn dặn chúng tôi là để chúng tôi cẩn thận hơn.
Tôi cũng mong làm sao mà chính quyền vào cuộc xem xét hoặc là hạn chế.
Ngăn chặn những cái rủi ro này, cái thông tin này để cho chúng tôi bán hàng nó được thoải mái mà tự tin á.
Theo chuyên gia an ninh mạng, để khắc phục lừa đảo QR code.
Khách hàng cần kiểm chứng lại thông tin số tài khoản, tên chủ tài khoản với chủ cửa hàng trước khi quét mã.
Tôi rất là mong cơ quan chức năng cũng như lực lượng công an có thể là truy vết và truy bắt những đối tượng.
Mà mua bán thông tin dữ liệu ngày càng mạnh tay hơn và răn đe và dựa theo những cái nghị định, dự luật mới vừa mới ban hành.
Để mà giảm thiểu các nạn lừa đảo nè, cũng như là phối hợp với lại các quốc gia lân cận Việt Nam mình.
Để mà có thể truy vết và bắt những cái đối tượng, những cái hội nhóm lừa đảo thì đó là sẽ giảm thiểu.
Về phía người bán, có thể kiểm tra lại camera an ninh để xem dấu hiệu của kẻ lừa đảo, người đã đặt mã QR.
Và luôn rà soát những mã QR có liên quan đến việc chuyển tiền ở trong cửa hàng của mình.
Xem cái nào không phải thì bóc gỡ và báo lên cơ quan chức năng sớm nhất.
Bộ Giao thông Vận tải vừa đề xuất nâng mức trần giá vé máy bay nội địa với mức tăng trung bình 3,75% so với khung giá hiện hành.
Theo đó, trừ các chặng bay kinh tế xã hội và các chặng bay dưới 500 km.
Các chặng bay khác có thể tăng từ 50.000 đến 250.000 đồng một vé một chiều.
Các doanh nghiệp lữ hành cho biết nếu trần giá vé máy bay tăng lên sẽ tác động không nhỏ đến doanh thu và lượng khách nội địa.
Theo đề xuất của Bộ Giao thông Vận tải, những đường bay dưới 500 km như Hà Nội, Vinh, Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ.
Và đường bay phát triển kinh tế xã hội như Hà Nội Điện Biên, Tp hcm Côn Đảo sẽ không tăng giá trần.
Còn các đường bay 500 km trở lên đều được đề xuất tăng trần giá vé từ 50.000 đến 250.000 đồng một vé.
Trong đó đường bay trên 1.280 km như Hà Nội - Phú Quốc, Hà Nội - Cần Thơ tăng cao nhất, lên mức trần 4 triệu đồng một vé.
Theo đại diện Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không.
Việt Nam, việc nâng trần sẽ không thể là lý do để các hãng đồng loạt tăng giá vé.
Việc điều chỉnh giá luôn cần được các doanh nghiệp cân nhắc kỹ lưỡng để không gây ảnh hưởng đến chỉ số giá tiêu dùng.
Cũng như mục tiêu đón 102 triệu lượt khách du lịch nội địa trong năm nay.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái vừa có văn bản chỉ đạo các bộ, cơ quan nghiên cứu.
Các kiến nghị, xử lý các kiến nghị của Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP.
Nhằm tháo gỡ khó khăn.
Cho ngành thủy sản trong giai đoạn hiện nay.
Theo đại diện VASEP, đây là chỉ đạo kịp thời của chính phủ, là cơ sở để họ kỳ vọng ngành thủy sản sẽ được gỡ khó.
Tạo động lực để các doanh nghiệp lấy lại đà phục hồi sản xuất thời gian nửa cuối năm. Trong.
Sáu nhóm giải pháp gỡ khó cho doanh nghiệp thủy sản và sếp nhấn mạnh nên điều chỉnh lãi suất.
Vay đô la Mỹ xuống dưới 4%, lãi suất vay Việt Nam đồng xuống dưới 7% để hỗ trợ doanh nghiệp xuất khẩu thủy sản.
Đồng thời VASEP đề nghị Bộ Tài chính và Ngân hàng Nhà nước rà soát thủ tục, tiếp tục xem xét gói tín dụng ưu đãi đặc biệt.
Dành cho hộ nuôi thủy sản nhỏ lẻ với lãi suất phù hợp để giúp họ duy trì việc sản xuất.
Tạo nguồn nguyên liệu ổn định cho những đơn hàng cuối năm được dự báo sẽ phục hồi.
Thưa quý vị, nghề nuôi chai nước ngọt có thể tạo ra nguồn thu nhập từ hạt ngọc chai cho đến vỏ chai.
Ngoài ra có thể nuôi ghép với các đối tượng khác để có thêm nguồn thu nhập.
Ngay trong quá trình nuôi trai ngọc, hiện nay thôn Lòng Hồ, xã Kim Sơn, thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Được đánh giá là nơi thuận lợi cho ngành sản xuất chai ngọc nước ngọt.
Vì có diện tích mặt nước lớn, điều kiện tự nhiên thích hợp cho sự phát triển của trai ngọc.
Mô hình nuôi trai lấy ngọc trên các bè phao nổi như thế này đã giúp anh Khánh có được nguồn thu nhập tốt trong thời gian này.
Theo thực tế, từ 10.000 con chai nước ngọt, anh Khánh sẽ thu được khoảng 20.000 viên ngọc.
Với giá bán trung bình là 200.000 đến 500.000 đồng một viên.
Lợi nhuận thu được có thể lên đến hàng tỷ đồng một năm.
Trong khi chi phí ước tính cho mỗi con trai chỉ khoảng 35.000 đồng một con.
mô hình nuôi chai lấy ngọt trên các bẻ phao nổi như thế này đã giúp anh khánh có được nguồn thu nhập tốt trong thời gian này

Mỗi năm sẽ cho thu khoảng 14.000 viên ngọc gồm các màu tím, hồng ngọc, hồng. Sản phẩm ngọc trai được xuất bán chủ yếu ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Một cái mô hình rất là táo bạo và cũng phải chấp nhận những cái đầu tư ban đầu tương đối lớn.
Mô hình này thì chúng tôi cũng về phía Đảng ủy chính quyền địa phương.
Thì cũng bằng mọi cách để tạo cái hành lang pháp lý hỗ trợ gia đình.
Mô hình nuôi chai nước ngọt lấy ngọc ở lòng hồ hiện nay đang được người dân ở đây nhân rộng.
Kể từ đó đáp ứng tốt hơn nhu cầu tiêu dùng của con người, đặc biệt trong lĩnh vực trang sức và thủ công mỹ nghệ.
Mô hình nuôi trồng trai nước ngọt tại thôn Lòng Hồ, xã Kim Sơn là một mô hình mới.
Có hiệu quả và có khả năng triển vọng của thị xã Sơn Tây.
Trong thời gian tới thì thị xã sẽ tiếp tục hướng dẫn giúp đỡ gia đình.
Để hoàn thiện các sản phẩm OCOP từ ngọc trai.
Đồng thời cố gắng nhân ra diện rộng để các hộ xung quanh vùng lòng hồ của hồ Đồng Mô.
Sẽ có dịp và điều kiện phát triển nhân rộng mô hình nuôi trai nước ngọt.
Góp phần phát triển kinh tế của địa phương.
Trên thị trường, giá mỗi hạt ngọc chai loại đẹp sẽ được tiêu thụ với giá lên đến 1 triệu đồng một hạt.
Điều đó đang mở ra những triển vọng mới cho người nuôi trai nước ngọt.
Ở xã Kim Sơn, thị xã Sơn Tây, Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung. Tiếp theo xin mời quý vị cùng.
Đơn vị liên quan điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn tại kho chứa vải vụn trên đường số 1/33 đường Huỳnh Thiện Lộc, phường Hòa Thạnh, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh. Thông tin ban đầu khoảng 21 giờ ngày.
các người đã từng xem vàng là một lựa chọn an toàn và ổn định bây giờ đang phải đối mặt với giá vàng khá cao và mức lợi nhuận hạn chế

nhưng mình hy vọng trong thời gian gần đây nhất giá vàng sẽ bình ổn như trước kia

Việc phân bổ room lần này giúp các ngân hàng thương mại kịp thời cung ứng thêm vốn cho nền kinh tế. Mục tiêu nhằm tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh theo chỉ.

tôi mua thuốc của quách ngọc giao về tỉnh bán ngoại tốt nhập khu vực ra ra gói thuốc viên
tôi phân phối cho các bài lý ở quận bảy tỉnh thị giang
tôi nghĩ thuốc không có tài dụng như những bán gì ra nhân
Kết quả điều tra cho thấy, đường dây sản xuất buôn bán thuốc tân dược giả các loại.
Do Quách Ngọc Giao cầm đầu có quy mô rất lớn, mang tính chuyên nghiệp, có tổ chức chặt chẽ.
Phân công vai trò cụ thể của các đối tượng, thực hiện khép kín.
Nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Việc triệt phá đường dây sản xuất buôn bán tân dược giả này.
Góp phần ngăn chặn kịp thời các đối tượng đưa số lượng lớn thuốc giả ra thị trường tiêu thụ.
Bảo vệ quyền lợi sức khỏe cho người tiêu dùng.
Cái tính chất của vụ này rất là nghiêm trọng.
Tại vì ngoài cái việc là sản xuất thuốc giả thì có một số các cái thuốc.
Các đối tượng này đi mua nguyên liệu là từ cái thuốc quá đát hết hạn sử dụng.
Nó gây ảnh hưởng đến sức khỏe đến người tiêu dùng nếu.

cái tính chất của vụ này rất là nguyên liệu